Ngày mai vùng áp thấp phía Tây sẽ mở rộng và phát triển hơn nữa về phía nước ta.
Vì thế ở Bắc Bộ sẽ gần như dứt mưa.
Ngày mai trời có nắng sớm với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực Tây Bắc Bộ có thể xảy ra nắng nóng cục bộ với mức nhiệt cao là 36 độ.
Vùng áp thấp phía Tây cũng ảnh hưởng tới các tỉnh miền Trung.
Nhất là phần phía bắc của khu vực.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến ở ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây ở khu vực này, nhiệt độ có thể lên tới mức 35, 36 độ, chạm ngưỡng nắng nóng.
Trong khi đó, ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Dù không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, nhưng do trời có nắng sớm.
Nên nhiệt độ trưa chiều nay ở khu vực này cũng duy trì ngưỡng cao là từ 32 cho đến 34 độ.
Xa hơn về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí biển ổn định.
Vì thế trên cả hai khu vực tiếp tục có nắng mạnh từ sớm và kéo dài cho đến tận cuối ngày.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, mức nhiệt giao động trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Nắng nóng sẽ xảy ra một số.
Nơi thuộc khu vực Tây Nguyên như Ayunpa, Buôn Ma Thuột hay khu vực Cát Tiên.
Trong khi đó, tại Nam Bộ, ngoại trừ khu vực Bà Rịa Vũng Tàu, còn lại các khu vực khác thuộc miền Đông Nam Bộ đều xảy ra hiện tượng nắng nóng.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, các vùng biển đều có thời tiết tốt, trời ít mưa, ngày nắng giáo.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là vào chiều tối mai, khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ có khả năng gió sẽ mạnh lên mức cấp 6 đến cấp 7.
Nên sóng sẽ dâng cao và biển động.
Vì thế các tàu thuyền khi hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.